Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, trong tuần từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 6 đã có tới 72% xe ô tô nhập khẩu về thị trường Việt Nam có xuất xứ từ Thái Lan.
Lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu giảm mạnh so với tuần liền trước đó. Tuy nhiên, có tới 72% xe nhập khẩu có xuất xứ từ Thái Lan.
Cụ thể, có 385 chiếc xe đăng ký tờ khai hải quan với tổng giá trị đạt 12,9 triệu đô la Mỹ, xe ô tô từ 9 chỗ ngồi trở xuống có 299 chiếc, trị giá đạt 9,6 triệu đô la Mỹ, chiếm 78% lượng ô tô nguyên chiếc các loại nhập khẩu.
Trong đó có 245 chiếc được đăng ký tờ khai ở cửa khẩu khu vực cảng thành phố Hồ Chí Minh, cảng Hải Phòng có 45 chiếc và 9 chiếc tại cảng Tiên Sa, Đà Nẵng.